Còn tại Quảng Ninh, sau thời gian dài tạm dừng hoạt động do dịch COVID-19 căng thẳng.
Tới đây, các loại hình dịch vụ giải trí sẽ được mở trở lại tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Theo đó, Ủy ban dân thành phố Hạ Long có thông báo từ 12 giờ ngày 16 tháng 2 cho phép mở cửa toàn bộ các hoạt động.
Kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, massage, bar, pub, club, dịch vụ internet.
Trò chơi điện tử trên địa bàn đối với các cơ sở dịch vụ có đủ các biện pháp bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh covid.
Ủy ban dân thành phố Hạ Long cũng yêu cầu người dân tự giác phòng bệnh, tự giác khai báo, tự giác cách ly và tự giác điều trị.
Tránh lây nhiễm bệnh cho cộng đồng.
Thành phố kiểm soát hiệu quả người đến và đi trên địa bàn.
Giảm dần và tiến tới không cách ly điều trị tập trung các ca bệnh nhẹ không triệu chứng.
Và trường hợp nghi nhiễm tại cơ sở cách ly để chuyển sang tự cách ly, điều trị tại chỗ trong các cơ sở sản xuất kinh doanh và hộ gia đình.
Sau 2 năm dừng hoạt động, nhiều cơ sở kinh doanh karaoke đã xuống cấp, máy móc hư hỏng, gây tổn hại về kinh tế cho chủ cơ sở.
Hiện tại, các vũ trường, quán karaoke đang trong quá trình nâng cấp lại hệ thống máy móc, tuyển nhân viên phục vụ để đi vào hoạt động như trước.